Hàng triệu người dân làm ăn xa đang háo hức về quê đón Tết.
Do đó, nhiều tỉnh thành đã kịp thời cập nhật hướng dẫn cho người dân trên Zalo.
Thông qua tài khoản Zalo chính thức.
Nhiều tỉnh thành như Vĩnh Phúc, Thừa Thiên Huế, Hà Giang, Nam Định.
Đều đã gửi đi hướng dẫn cách ly dành cho người đến trở về địa phương.